Sau những ngày nghỉ Tết Đinh Dậu, người dân từ các địa phương đã bắt đầu trở lại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để chuẩn bị cho những ngày làm việc học tập đầu năm mới, khiến nhiều tuyến đường, bến xe bị ùn tắc.
Tại các bến xe lớn, lượng hành khách bắt đầu tăng nhiều so với ngày thường, đặc biệt tại các điểm đón trả khách.
Hàng trăm người chen chúc, phần lớn người có mặt tại khu vực này là khách từ các tỉnh về.
Mặc dù chỉ mới ngày mùng 4 Tết, song nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Do tránh những ngày cao điểm dễ bị ùn tắc nên đã tranh thủ sắp xếp trở lại thành phố từ sớm.
Khiến nhiều bến xe trở nên đông đúc.
Với nhiều người thì do quan niệm dân gian kiêng cữ đi lại, xuất hành trong ngày mùng 5.
Nên đã trở lại thành phố trong ngày mùng 4 này.
Em làm việc ở Thủ Đức, nhưng em ở quê em ở Ninh Hòa, Khánh Hòa.
Thì em đi từ tuyến 7 giờ rưỡi sáng cho tới bây giờ mới tới.
Nói chung là đúng với dự kiến của em.
Nói chung là vì công việc nên em phải lên sớm thôi.
Gia đình mình lên sớm một ngày vì để có một ngày để chuẩn bị.
Là ngày mùng 5 mình chuẩn bị nghỉ ngơi, dọn dẹp nhà cửa, rồi mùng 6 mình bắt đầu đi làm.
Còn vấn đề tàu xe đi lại thì mình thấy cũng bình thường.
Chứ không có gì là đông đúc chen chúc như là ngày Tết.
Còn tại Hà Nội, dù chưa hết kỳ nghỉ Tết, cửa ngõ phía Nam Hà Nội đã đón một lượng lớn phương tiện đổ về.
Dẫn đến cảnh tắc nghẽn kéo dài.
Tại tuyến đường dẫn và các tuyến vành đai trên cao Hà Nội.
Ùn tắc nhiều giờ do lượng xe đổ về thủ đô sau dịp Tết Nguyên đán tăng đột biến.
Các xe xếp hàng từ đường trên cao trở xuống đất.
Tại tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ ngày mùng 4 Tết, tình trạng ùn tắc kéo dài khoảng 25 km.
Từ đoạn giữa cao tốc cho tới gần trạm thu phí hướng Hà Nội.
Khu vực giáp danh giữa Hà Nội và Hà Nam do vụ va chạm liên hoàn giữa ba xe ô tô lưu thông cùng chiều.